Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố và bắt tạm giam Bùi Ngọc Châu, sinh năm 1959.
Nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Hoàng Ngọc và Trương Thanh Thụ sinh năm 1982.
Nguyên là cán bộ địa chính xã Hoàng Ngọc, huyện Hoàng Hóa.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 10 năm 2015, lợi dụng chủ trương của Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Về chấp thuận cho công ty cổ phần may Thịnh Vượng được xây dựng nhà máy trên phần diện tích đất xen canh.
Của hai xã Hoàng Đạo và Hoàng Ngọc, huyện Hoàng Hóa, nên Bùi Ngọc Châu với tư cách là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Hoàng Ngọc.
Đã chỉ đạo Trương Thanh Thụ là cán bộ địa chính xã và một số đối tượng khác lập khống hồ sơ của 5 hộ dân.
Thuộc diện bị thu hồi đất trên địa bàn xã Hoàng Ngọc để nhận tiền đền bù giải phóng mặt bằng.
Từ công ty cổ phần May Thịnh Vượng với tổng số tiền là 442 triệu đồng.
Sau khi nhận số tiền đền bù nói trên, Bùi Ngọc Châu và Trương Thanh Thụ đã chia nhau 300 triệu đồng.
Và cho vào việc xây dựng đường giao thông của xã số tiền 142 triệu đồng.
Khám xét nơi ở, nơi làm việc của hai đối tượng, lực lượng chức năng đã thu được nhiều tài liệu có liên quan đến vụ án.
Bị mắng vì thường xuyên say xỉn, Đinh Văn Yết, 30 tuổi, trú xã Sơn Long, huyện Sơn Tây của tỉnh Quảng Ngãi.
Đã ra tay sát hại chính cha đẻ của mình. Đối tượng vừa bị công an tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra vào ngày 15 tháng 7, sau khi uống rượu say về, Ết bị cha là ông Đinh Văn Đúc, 58 tuổi.
Trú tại xã Sơn Long la mắng vì thường xuyên uống rượu say xỉn, không chịu làm ăn.
Bực tức vì bị cha mắng, Yết đã xông vào bóp cổ cha mình.
Nạn nhân cố vùng thoát nhưng bị con trai cầm thanh gỗ chẹn vào cổ cho đến khi tắc thở.
Phát hiện sự việc, một vài người dân chạy đến can ngăn nhưng không kịp.
Chiều nay, các lực lượng chức năng thuộc thành phố Đà Nẵng đã kịp thời khống chế.
Một vụ cháy rừng xảy ra tại đoạn đường lên núi Sơn Trà, đối diện với Hồ Xanh, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đám cháy bắt đầu bùng phát vào khoảng 13 h chiều ngày 16 tháng 7.
Do khu vực có nhiều cỏ khô nên đám cháy nhanh chóng lan rộng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận Sơn Trà và kiểm lâm khu vực.
Đã nhanh chóng có mặt điều động 7 xe chữa cháy và gần 200 cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy.
Sau 3 giờ đồng hồ, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Diện tích đám cháy khoảng 5 hectare, nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Khoảng 8 giờ sáng ngày hôm nay tại Quảng Ngãi, tàu cảnh sát biển 4032 đã lai dắt tàu cá QNG 90499 TS.
Về cảng Hải đoàn 21, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2.
Trong niềm vui của gia đình người thân các ngư dân bị nạn và chính quyền địa phương.
Vào lúc 14 h 30 phút ngày 13 tháng 7.
Sau khi nhận được tin tàu cá QNG 90499 TS cùng 6 ngư dân bị hỏng máy trôi giạt trên biển.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã điều động tàu Cảnh sát biển 4032 đi tìm kiếm cứu nạn.
Đến 12 giờ ngày 14 tháng 7, tàu cảnh sát biển 4032 đã tới vị trí tàu bị nạn.
Để kịp thời hỗ trợ ngư dân lai kéo tàu bị nạn.
N90499 là chân thành biết cảm ơn.
Đảng, nhà nước đã chăm lo, chăm sóc cho tàu chúng tôi. Chúng tôi khỏi cần cô đơn mà chúng tôi rất là hạnh phúc khi được các anh cảnh sát biển là hỗ trợ.
Không còn những sợ lo âu như những năm trước mà bị tàu mũi lạ đó.
Nó ức hiếp và những bị tai nạn không còn cô đơn nữa.
Tại cảng Hải đoàn 21, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2.
Cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2.
Và đại diện chính quyền huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đón, thăm hỏi, động viên các ngư dân.
Và tổ chức bàn giao tàu cá QNG 90499 TS cùng 6 ngư dân.
Cho đại diện chính quyền huyện Bình Sơn theo đúng quy định.
Trường Hoàng Sa là ngư trường truyền thống của bà con ngư dân của vùng biển Bình Sơn.
Và thường xuyên làm ăn trên vùng biển này.
Phải nói rằng trong thời gian vừa qua, các năm qua là.
Tàu thuyền của Bình Sơn cũng do thời tiết thiên tai.
Nên gây một số sự cố về chết máy, rồi có một số tai nạn trên biển.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 kịp thời cứu tàu cá QNG 90499 TS bị nạn trên biển.
Và đưa về đất liền an toàn, một lần nữa thể hiện trách nhiệm, tình cảm của lực lượng cảnh sát biển.
Luôn đồng hành với bà con ngư dân làm ăn trên biển.
Góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Thưa quý vị và các bạn, theo báo cáo của Bộ Công Thương.
Tính đến cuối năm 2018, cả nước có 17 khu kinh tế ven biển được thành lập.
Thu hút 254 dự án đầu tư nước ngoài.
Với tổng số vốn đăng ký là 42 tỷ đô la Mỹ và 1.079 dự án đầu tư trong nước.
Với tổng vốn đầu tư đăng ký khoảng hơn 800.000 tỷ đồng.
Việc thành lập các khu kinh tế đã tạo động lực phát huy mọi tiềm năng.
Lợi thế về địa hình, khí hậu, con người của từng vùng đất để phát triển.
Nhờ đó, tình hình kinh tế của nhiều tỉnh nghèo như là Hà Tĩnh, Thanh Hóa, Quảng Nam đã khởi sắc.
Hàng năm thì đóng góp cho ngân sách của nhà nước hàng nghìn tỷ đồng.
Từ đó có thể thấy rằng vai trò của các khu kinh tế trong quá trình phát triển là quan trọng, không phải bàn cãi.
Tuy nhiên, trong quá trình xây dựng hạ tầng tại khu kinh tế thì vẫn còn bộc lộ nhiều bất cập trong việc quản lý.
Khiến nhiều dự án chậm tiến độ, gây lãng phí vì không phát huy tối đa hiệu quả như mong đợi.
Khu kinh tế Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Dự án đường quốc lộ 1A đến điểm đầu tuyến đường Đông Tây 4 đi cảng Nghi Sơn.
Tuyến đường huyết mạch được đầu tư xây dựng với tổng vốn.
Hơn 1.400 tỷ đồng theo quyết định phê duyệt được xây dựng vào năm 2016 đến năm 2020 sẽ hoàn thành.
Tuy nhiên, sau nhiều năm xây dựng, đến nay chỉ mới hoàn thiện được một phần nhỏ khối lượng của công trình.
Dự án đầu tư xây dựng các tuyến giao thông trục chính khu Tây khu kinh tế Nghi Sơn khởi công năm 2000.
Với tổng vốn gần 1.000 tỷ đồng cũng đang rơi vào nguy cơ chậm tiến độ.
Và đây là dự án đường vào nhà máy xi măng Công Thanh.
Cũng đầu tư với số tiền lớn nhưng tiến độ không được như mong đợi.
Doanh nghiệp thì bị ảnh hưởng đã đành, còn người dân sống xung quanh cũng phải hứng chịu nhiều hậu quả nặng nề về sức khỏe.
Và những nguy cơ tiềm ẩn về mất an toàn giao thông.
Lên thì bụi mà mưa xuống thì lầy, ổ gà rồi lại dằn nhân dân nằm ngủ không yên tĩnh được, đau đầu.
Chỉ là mong muốn được là nhà nước làm thế nào mà được cái tuyến đường đây mà cho nhanh.
Lên thì để mà cho dân dân tình nó là được sống có cuộc sống trong lành chứ ở đây rất là bụi bặm.
Ảnh hưởng cũng nhiều lắm, nhà suốt ngày đóng cửa bịt hai ba bốn cửa nhưng vẫn bụi bặm.
Hồ Đông Chùa là nơi cung cấp nước cho hàng trăm doanh nghiệp và hàng nghìn người dân tại khu kinh tế Nghi Sơn.
Do lượng nước cung ứng không đủ nên năm 2007, Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã phê duyệt dự án đầu tư đường ống nước thô.
Từ hồ Yên Mỹ về hồ Đông Chùa giai đoạn một.
Với tổng vốn là hơn 174 tỷ đồng.
Nhưng do quản lý không tốt, chất lượng công trình không đảm bảo và không thể đưa vào sử dụng.
Ngày 20 tháng 2 năm 2014, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa buộc phải phê duyệt giai đoạn 2.
Để sửa chữa những tồn tại của giai đoạn 1 với số vốn hơn 200 tỷ đồng.
Nhưng đến nay dự án vẫn không thể phát huy hiệu quả.
Nhưng đến hiện nay cái đường ống này vẫn chưa đưa vào vận hành và chưa bơm được một ít nước nào về Hồ Chùa.
Có kiến nghị với ban kinh tế là về cái tiến độ đấu nối cũng như là giải phóng mặt bằng ở cái đoạn kia khu vực phía ngoài.
Để đấu nối vào cấp nước cho hồ Chùa.
Trao đổi với ông Ngô Hoàng Kỳ, Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa khẳng định.
Khu kinh tế Nghi Sơn đã và đang là đòn bẩy giúp tỉnh Thanh Hóa phát triển.
Tuy nhiên thực tế trong quá trình xây dựng vẫn tồn tại nhiều dự án chưa đạt được kết quả như mong đợi.
Trong đó có những dự án gây lãng phí, làm thất thoát nguồn ngân sách của tỉnh.
Và đang được cơ quan công an điều tra làm rõ trách nhiệm của những cá nhân liên quan.
Như dự án đường ống nước thô từ hồ Yên Mỹ về hồ Đông Chùa giai đoạn 1.
Không những khu kinh tế Nghi Sơn mà các cái công trình xây dựng trên địa bàn tỉnh.
Thì tỉnh Thanh Hóa đều phải có cái sự kiểm tra, đôn đốc và kịp thời khắc phục những cái hạn chế yếu kém trong quá trình đầu tư.
Để khu kinh tế Nghi Sơn phát triển tốt những tiềm năng và lợi thế của mình.

Tỉnh Thanh Hóa cần tháo gỡ vướng mắc về chính sách, kiểm tra đôn đốc các dự án đang xây dựng dở dang.
Từ đó xử lý nghiêm nếu có những vi phạm về tập thể và cá nhân để cơ sở hạ tầng, điện, đường, trường trạm sớm hoàn thiện.
Đồng thời, trong quá trình xây dựng cần tránh lợi ích nhóm gây thất thoát, lãng phí tiền ngân sách đầu tư là việc làm cần thiết.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Ban Bí thư đã họp xem xét thi hành kỷ luật đối với Ban cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải và đồng chí Nguyễn Hồng Trường.
Nguyên Ủy viên Ban cán sự Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Sau khi xem xét tờ trình số 214 ngày 12 tháng 7 năm 2019 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ban Bí thư nhận thấy, đối với Ban cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải nhiệm kỳ 2011-2016 đã vi phạm nghiêm trọng nguyên tắc tập trung dân chủ.
Quy chế làm việc của Ban cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải và quy định số 172 QĐ-TVK.
Ngày 7 tháng 3 năm 2013 của Bộ Chính trị, ban hành nghị quyết trái với chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát.
Để xảy ra nhiều vi phạm, khuyết điểm trong thực hiện cổ phần hóa, tái cơ cấu và thoái vốn nhà nước.
Tại các doanh nghiệp, đơn vị thuộc Bộ Giao thông Vận tải và trong thực hiện một số dự án đầu tư.
Xây dựng kết cấu hạ tầng giao thông tại Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải nhiệm kỳ 2011 2016 là nghiêm trọng.
Làm thiệt hại và thất thoát lớn về tiền tài sản của nhà nước để nhiều cán bộ đảng viên bị xử lý kỷ luật.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và ngành giao thông vận tải.
Căn cứ quy định số 07 QĐ-TVK ngày 28 tháng 8 năm 2018 của Bộ Chính trị về xử lý tổ chức đảng vi phạm.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả của vi phạm.
Thi hành kỷ luật Ban cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải nhiệm kỳ 2011 2016 bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với đồng chí Nguyễn Hồng Trường, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng, Trưởng Ban Chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp Bộ Giao thông Vận tải.
Đồng chí cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải.
Chịu trách nhiệm cá nhân về ký các quyết định phê duyệt giá trị doanh nghiệp, phương án cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước tại nhiều doanh nghiệp đơn vị thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Đề nghị Thủ tướng Chính phủ phê duyệt phương án cổ phần hóa, cho cổ phần hóa, không đúng thẩm quyền, vi phạm các quy định của pháp luật về cổ phần hóa, quản lý vốn tại các doanh nghiệp.
Đồng ý cho Tổng công ty Hàng không Việt Nam thực hiện một số hoạt động không đúng với quy định của Luật Doanh nghiệp năm 2013 và các quy định của chính phủ.
Thiếu kiểm tra để các doanh nghiệp được phân công phụ trách vi phạm khuyết điểm gây thất thoát tài sản của nhà nước.
Quá trình kiểm điểm, đồng chí Nguyễn Hồng Trường đã nhận thức rõ vi phạm và trách nhiệm của mình trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được phân công.
Vi phạm khuyết điểm của đồng chí Nguyễn Hồng Trường là nghiêm trọng, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, ngành giao thông vận tải và cá nhân đồng chí.
Căn cứ quy định số 102 QĐ-TVK ngày 15 tháng 12 năm 2017 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả các vi phạm và quá trình công tác.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Hồng Trường bằng hình thức cách chức Ủy viên Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải.

Đồng thời, Ban Bí thư yêu cầu cấp có thẩm quyền xử lý kỷ luật về hành chính đối với đồng chí Nguyễn Hồng Trường, đồng bộ với xử lý kỷ luật về Đảng.
Chuyển sang một thông tin khác.
Tiếp tục phiên họp thứ 35, sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tiến hành đánh giá công tác tổ chức kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Và thảo luận về một số công tác cần chuẩn bị cho kỳ họp thứ 8 sắp tới.
Nhiều ý kiến khẳng định việc đổi mới phương pháp làm việc và áp dụng khoa học công nghệ tại kỳ họp thứ 7.
Đã khẳng định tinh thần đổi mới của Quốc hội cũng như mang lại nhiều thuận lợi hiệu quả.
Rút ngắn thời gian nhưng vẫn đảm bảo hiệu quả công việc, việc tổ chức điều hành kỳ họp đã thực sự đạt chất lượng.
Được các đại biểu và cử tri đánh giá cao. Đó là nhận định được các thành viên của Ủy ban Thường vụ Quốc hội nêu ra tại phiên thảo luận.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cũng đánh giá cao công tác phối hợp giữa các cơ quan tổ chức, giữa Quốc hội và Chính phủ trong các mặt công tác tổ chức kỳ họp.
Tôi cho rằng đây là một kỳ họp thành công, được dư luận xã hội trong cái quá trình diễn ra kỳ họp và sau khi tiếp xúc cử tri thì tổng hợp trên các phương tiện thông tin đại chúng thì đánh giá kỳ họp rất là tốt. Về đánh giá tổng thể thì chúng tôi thấy kết quả kỳ họp diễn ra rất là thành công trên nhiều phương diện.
Mặc dầu kỳ họp này là kỳ họp nó có những cái luật nó rất là nóng và quan điểm khác nhau giữa Quốc hội và Chính phủ cũng rất là nhiều.
Và có những cái vấn đề thì đại biểu Quốc hội dư luận rất là quan tâm và thậm chí là có những vấn đề đưa vào quá gấp gáp.
Bên cạnh đó, một số đại biểu cũng đã thảo luận và chỉ ra một số vấn đề còn tồn tại vướng mắc trong công tác tổ chức.
Như việc chuẩn bị tài liệu ở một số cơ quan, một số vấn đề trình Quốc hội còn chậm, công tác phối hợp giữa một số cơ quan còn chưa được chặt chẽ.
Nhiều đoàn đại biểu hay một số đại biểu còn thiếu tập trung trong công tác của Quốc hội.
Việc chậm thông tin và việc tiến hành biểu quyết một số quy định còn chưa thực sự phù hợp.
Dẫn đến sự thiếu thông tin và hiểu lầm của một số cử tri và dư luận.
Từ đó thảo luận để đưa ra những giải pháp để công tác tổ chức kỳ họp thứ 8 hoàn thiện hơn.
Hiện nay có một cái xu hướng là tổng kết thi hành rất là không kỹ.
Và tổng kết dường như là có những cái luật là tổng kết trong cái chúng ta võ đoán rồi là không tổng kết một cách thực chất.
Cho nên mới đưa ra cái nguyên nhân là do luật.
Nhưng chúng tôi cho rằng là không phải là do thế, thế nên là cái đời sống của luật ngắn.
Mà bây giờ chúng ta cứ đánh giá là chất lượng, các kỳ thì đều nói là chất lượng tốt.
Thì chúng tôi đề nghị là công tác tổng kết thi hành để đưa đến là nguyên nhân sửa luật cần phải làm kỹ hơn.
Cải cách đổi mới mạnh mẽ hơn nữa.
Thì tôi nghĩ rằng là cái đấy là ta phải xác định thế nào.
Chứ cách làm báo cáo, cách nói ở đây tôi vẫn thấy có cái gì đấy nó vẫn hồng quá.
Ở đây ta phải nói thế này này, ngay cả cái báo cáo chúng ta đấy.
Cũng phải đánh giá kỳ họp thứ 7 ngoài những cái phần hành chính.
Nêu lại những cái công việc chúng ta đã làm.
Thì chúng ta cũng phải đánh giá được kỳ họp này nó đóng góp vào cho cái sự phát triển kinh tế.
An ninh quốc phòng, xã hội, đối ngoại.
Những cái vấn đề gì nổi bật hơn so với những cái giai đoạn trước?
Cũng trong phiên thảo luận sáng nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về một số đề xuất, kiến nghị xung quanh các vấn đề như các phiên chất vấn.
Việc xin ý kiến đại biểu bằng các phần mềm khoa học.
Hay thời hạn trình bổ sung các kiến nghị của Chính phủ trước khi diễn ra kỳ họp Quốc hội.
Chiều nay tại trụ sở Bộ Công an, Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an đã tổ chức buổi gặp mặt học viên lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh khóa 76 đối tượng 1.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Tham dự còn có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đại diện lãnh đạo Học viện Quốc phòng và các đơn vị trực thuộc Bộ Công an.
Tại buổi gặp mặt, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Lê Quý Vương đã thông báo một số nét khái quát về kết quả công tác của lực lượng Công an Nhân dân trong thời gian qua.
Nhất là kết quả công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Thứ trưởng Lê Quý Vương nhiệt liệt chúc mừng toàn thể cán bộ là học viên lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh khóa 76 đã hoàn thành tốt khóa học.
Thứ trưởng Lê Quý Vương đánh giá cao kết quả cũng như nhiệm vụ của khóa học là bồi dưỡng cho các học viên nâng cao khả năng tư duy dự báo chiến lược.
Trình độ nhận thức, năng lực tham mưu và tổ chức thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng an ninh.
Thứ trưởng Lê Quý Vương cũng gửi lời cảm ơn đến lãnh đạo Học viện Quốc phòng, các bộ ban ngành địa phương nói chung.
Các đồng chí đang theo học lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh khóa 76, đối tượng 1 nói riêng.
Trong thời gian qua đã phối hợp giúp đỡ có hiệu quả để lực lượng công an nhân dân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Thứ trưởng mong muốn trong thời gian tới tiếp tục nhận được sự quan tâm phối hợp, giúp đỡ của các đồng chí đối với lực lượng công an nhân dân.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng.
Góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh.
Tại thủ đô Viêng Chăn của Lào vào chiều ngày hôm nay, Thủ tướng Lào Thongloun Sisoulith đã tiếp Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam nhân dịp đoàn sang tham dự hội nghị hợp tác an ninh Việt Nam Lào lần thứ 10.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Thongloun Sisoulith đánh giá cao sự hợp tác giữa Bộ An ninh Lào và Bộ Công an Việt Nam thời gian qua.
Nhấn mạnh sự hợp tác chặt chẽ hiệu quả giữa hai bộ đã góp phần đảm bảo an ninh cho mỗi nước.
Góp phần thắt chặt mối quan hệ đoàn kết hữu nghị vĩ đại Lào Việt Nam.
Trong bối cảnh khu vực và thế giới có nhiều thay đổi, Thủ tướng Thongloun Sisoulith đề nghị Bộ An ninh Lào và Bộ Công an Việt Nam.
Tăng cường hợp tác trên tất cả các lĩnh vực, đặc biệt là về an ninh mạng, phòng chống khủng bố, tội phạm buôn bán ma túy và đào tạo nguồn nhân lực.
Trước đó, Thượng tướng Bùi Văn Nam và đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam đã chào xã giao Bộ trưởng Bộ An ninh Lào Vị Lay Lạ Khăm Phong.
Và dự hội nghị hợp tác an ninh Việt Nam Lào lần thứ 10.
Tại hội nghị, hai bên tập trung trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm, thực hiện đảm bảo an ninh quốc gia.
Chủ động triển khai thực hiện hiệu quả biên bản ghi nhớ Hội nghị hợp tác an ninh Việt Nam Lào lần thứ 9.
Góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Hai bên cũng sẽ phối hợp đấu tranh với các đối tượng khủng bố phá hoại, phối hợp trên lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Giữ gìn sự ổn định và phát triển của đường biên giới chung giữa hai nước.
Ngày hôm nay 16 tháng 7, trả lời câu hỏi của một số phóng viên trong và ngoài nước liên quan đến diễn biến gần đây ở Biển Đông.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng cho biết, như đã nhiều lần khẳng định.
Việt Nam có chủ quyền, quyền chủ quyền và quyền tài phán đối với các vùng biển ở Biển Đông được xác định.
Theo đúng các quy định của Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 mà Việt Nam và các nước ở Biển Đông đều là thành viên.
Do đó, mọi hoạt động của nước ngoài trên các vùng biển Việt Nam phải tuân.
Thủ các quy định có liên quan của Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, pháp luật Việt Nam.
Mọi hoạt động của nước ngoài trên các vùng biển Việt Nam nếu không được phép của Việt Nam đều vô giá trị.
Xâm phạm vùng biển Việt Nam, vi phạm luật pháp quốc tế và Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Chủ trương nhất quán của Việt Nam là kiên quyết, kiên trì đấu tranh bằng các biện pháp hòa bình phù hợp với luật pháp quốc tế.
Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 trước bất cứ hành vi nào xâm phạm chủ quyền.
Quyền chủ quyền và quyền tài phán của Việt Nam trên các vùng biển được xác định phù hợp với Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Việt Nam hết sức coi trọng hòa bình, hữu nghị, hợp tác, thiện chí và sẵn sàng giải quyết các tranh chấp, bất đồng bằng các biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở đó, trong thời gian qua, Việt Nam đã triển khai đồng bộ các biện pháp hòa bình để giải quyết vấn đề.
Đấu tranh yêu cầu tôn trọng chủ quyền biển Việt Nam, các quyền và lợi ích hợp pháp của Việt Nam trên vùng biển của mình.
Không có hành động làm phức tạp tình hình.
Các lực lượng chức năng trên biển của Việt Nam đã và đang thực thi chủ quyền, quyền chủ quyền và quyền tài phán một cách hòa bình, đúng pháp luật. Nhằm.